Nám sạm ở mỗi một người dường như nó lại rất khác nhau.
Có những người thì quan sát rất là kỹ, chúng ta mới thấy những cái vết gọi là hắc sắc tố trên da của họ.
Tuy nhiên có những người ngay từ khi mà mới gặp mặt thôi là mình đã nhìn thấy cái tình trạng da của họ đang có một cái gì đấy nó gọi là vấn đề rồi.
Thế thì nám và sạm da nó có chia thành nhiều loại khác nhau không thưa anh?
Và nó có phải là một cái thể loại bệnh mà nó phân chia về cả cái độ nông sâu trên da nữa?
Nám da thì thật ra thì tất cả các cái tổn thương đấy ban đầu nó chỉ là một thượng bì thôi.
Thế tuy nhiên thì bây giờ cái nám da nó sẽ liên quan đến cả lão hóa da.
Nó sẽ đứt gãy các cái màng đáy và thoái hóa chất nền.
Và do đó mà sẽ có một số các cái sắc tố nó đi sâu xuống dưới trung bì.
Và như vậy thì mình có thể phân đơn giản ra là thành ba loại.
Một loại là ở thượng bì.
Thì cái đấy thì thường là rất dễ để điều trị.
Và rất dễ giải quyết bằng nhiều biện pháp, đơn giản là thuốc bôi.
Hoặc là những cái gọi là lột da bằng hóa chất.
Mình cũng có thể đơn giản giải quyết được rồi.
Còn những cái mà sâu hơn nó nằm ở trung bì.
Nhưng thông thường thì ít khi mà có những cái tổn thương nằm trung bì đơn thuần.
Vì vậy mà cái trường hợp đấy tỷ lệ xảy ra rất ít.
Và một cái dạng nữa là dạng giữa cả hai.
Nó có cả hai, nằm cả ở thượng bì.
vì vậy thì mình có thể phân đơn giản ra là thành ba loại
Theo các nghiên cứu thì thông thường thì cái dạng thượng bì nó nhiều hơn.
Vì đa phần xuất phát từ đó.
Còn dạng hỗn hợp thì nó ít hơn một chút.
Và dạng ít nhất là dạng nằm ở trung bì.
Tuy nhiên thì gần đây thì một số các cái nghiên cứu mới.
Và những cái khái niệm mới thì người ta cho rằng là.
Cái nám da đấy liên quan đến cái lão hóa da.
Rất là nhiều.
Và tình trạng giãn mạch nó khá là rõ ràng.
Do đó mà một số tác giả thì đưa ra cái xu hướng là phân ra là.
Nám thượng bì và một cái nám hỗn hợp và một nám có giãn mạch kèm theo.
Tại vì khi phân như vậy ra thì cái tiên lượng cũng như cái điều trị của ba cái đấy nó rất là khác nhau.
Dạ. Thật ra thì chúng tôi là những người ngoại đạo.
Nên là nghe.